Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày ba tháng 2, hướng tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tối ngày hôm qua ngày 1 tháng 2 tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ Hà Nội.
Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức chương trình nghệ thuật mang tên Màu cờ tôi yêu và tổng kết cuộc thi trắc nghiệm.
Tìm hiểu 90 năm lịch sử vẻ vang của Đảng Cộng sản Việt Nam trên mạng VCNet.
Tới dự chương trình có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cùng đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và các tỉnh ủy, thành ủy. Cuộc thi trắc nghiệm tìm hiểu 90 năm lịch sử vẻ vang của Đảng Cộng sản Việt Nam trên mạng VCNet nhận được sự quan tâm của các tầng lớp nhân dân, trở thành đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng có tác dụng giáo dục truyền thống cách mạng cho toàn Đảng, toàn dân và toàn quân, nhất là trên thế hệ trẻ về chặng đường 90 năm lịch sử vẻ vang của Đảng.